Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao đã tham dự chương trình Tết Sum Vầy, thăm và tặng quà cho các hộ gia đình chính sách và Bộ đội Biên phòng tỉnh Lai Châu.
Tham dự chương trình, đồng chí Nguyễn Hòa Bình chúc tất cả người lao động trong tỉnh Lai Châu có một cái Tết vui tươi, đầm ấm, tràn đầy sức khỏe để lao động sản xuất, đóng góp công sức để xây dựng Lai Châu phát triển nhanh và bền vững.
Tại chương trình, đồng chí Nguyễn Hòa Bình đã trao trên 250 suất quà cho công nhân viên lao động có hoàn cảnh khó khăn, con công nhân viên lao động mắc bệnh hiểm nghèo, bị khuyết tật phải điều trị dài ngày với tổng trị giá trên 200 triệu đồng.
Cũng trong dịp này, đồng chí Nguyễn Hòa Bình cùng đoàn công tác và lãnh đạo tỉnh Lai Châu đã đến chúc Tết và động viên cán bộ, chiến sĩ Bộ đội Biên phòng tỉnh Lai Châu, thăm và tặng quà cho hai hộ gia đình chính sách trên địa bàn thành phố Lai Châu.